Tính đến 18 h ngày hôm nay, nước ta ghi nhận thêm 2 ca nhiễm COVID-19 mới.
Tổng số ca nhiễm trên cả nước hiện là 1.124 người.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 15 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.124 ca.
Trong ngày có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong 1.124 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.030 ca.
Số ca còn đang điều trị là 59 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.658 người.